Cùng với đồng bào Công giáo cả nước, những ngày này, không khí Giáng sinh tại giáo phận Bùi Chu, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định đã rất nhộn nhịp.
Người người nhà nhà đang nô nức chuẩn bị mọi việc để đón mừng Thiên Chúa Giáng sinh.
Đây là không khí chuẩn bị đón mừng Giáng sinh tại xóm 2 xã Xuân Tiến, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Noel thực sự đã trở thành ngày hội của đồng bào Công giáo, là dịp để gắn kết thắt chặt tình làng nghĩa xóm.
Và để các gia đình sum họp hội tụ cùng nhau đón Giáng sinh, cầu mong những điều tốt đẹp cho gia đình, bạn bè và người thân.
Với tình cảm khu xóm, chúng tôi tổ chức một cái hang đá này trong hàng năm.
Thì coi như thế là cái thứ nhất là đoàn kết ngay cái nội bộ khu xóm chúng tôi.
Với những người có ít có nhiều.
Nhưng mà cái công thì tất cả là mọi người trong bản Giong và bà con trong xóm là người ta.
Về vật chất thì có như thế, ai có bao nhiêu không tùy ý.
Ở đây thì chúng tôi cứ thường thường thì chuẩn bị tầm độ 18, 17, 18 là chúng tôi chị em phụ nữ tập trung với khu xóm.
Để ra để cộng tác với các ông trong những các cái việc.

mà phụ nữ làm được.
Mỗi năm một chủ đề, người dân địa phương đã tận dụng lợi thế làng nghề cơ khí truyền thống.
Để tạo ra hình tượng trang trí độc đáo, sinh động.
Hàng năm như ở chúng tôi là mỗi năm chúng tôi là đặt ra một chủ đề để đón Giáng sinh.
Như năm nay là chúng tôi tạo ra hiện trường Chúa sinh ra đời.
Chúng tôi có làm Ba Ông Ba Vua và các theo một dàn nhạc thay đổi.
Để hoàn toàn bằng robot hân hoan mừng Chúa Giáng sinh.
Không khí Giáng sinh đã ngập tràn khắp các vùng quê tại Nam Định.
Những ngày này, ở các xứ đạo, họ đạo, bà con giáo dân thường tập trung về nhà thờ đông hơn.
Cùng nhau cầu nguyện cho cuộc sống an lành hạnh phúc.
Ý nghĩa của cái năm thánh năm nay thì chủ đề tức là cũng tất cả là cũng vì đối với người Công giáo.
Là yêu người.
Học tập theo cái gương của, tức là ý bề trên, ý Chúa dạy, cho nên là trong mọi người trong giáo họ chúng tôi là cũng đều đoàn kết, và với cái ý nghĩa đó thì cũng với cái tinh thần đoàn kết của giáo họ là bà con cũng rất là vui mừng phấn khởi và đoàn kết thương yêu nhau, cùng nhau hỗ trợ giúp đỡ.
nam định có gần sáu trăm linh nhà thờ trên một trăm bốn mươi giáo sứ hơn năm trăm linh giáo họ với trên bốn trăm bảy mươi giáo dân chiếm trên hai mươi hai dân số toàn tỉnh
500 giáo họ với trên 470 giáo dân, chiếm trên 22% dân số toàn tỉnh.
Bà con giáo dân nơi đây thực hiện đúng phương châm sống tốt đời đẹp đạo, xây dựng cuộc sống ngày càng ấm no hạnh phúc.
Những năm qua, giáo dân trên địa bàn tỉnh Nam Định đã hiến trên 2.300 hectare đất thổ cư, thổ canh, hơn 200 tỷ đồng để làm đường giao thông nông thôn, xây dựng các công trình phúc lợi xã hội.